Vì một Việt Nam khỏe mạnh hơn. Việt Hồng muốn được biết là cái vai trò của dinh dưỡng đối với lại bệnh về cơ xương khớp thì nó như thế nào ạ? Nếu mà chúng ta duy trì cái chế độ ăn.
Uống, vận động, sinh hoạt, tập luyện hợp lý thì cái nguy cơ mà chúng ta bị thoái hóa khớp rất là thấp. Thế còn ngược trở lại, nếu chúng ta ví dụ chúng ta để giữ cái cân nặng nó quá mức, ta sẽ đo dựa trên cái chỉ số BMI.
Tức là cái chiều cao và cân nặng.
Thì nếu mà chúng ta vượt mức thì nó sẽ tăng cái tải trọng lên tất cả các khớp.
Đặc biệt là những cái khớp mà phải chịu tì đè của toàn thân.
Ví dụ như khớp háng, rồi như khớp gối, rồi đến khớp cổ chân, rồi đến cột sống.
Thế rồi là cái chế độ dinh dưỡng của chúng ta không hợp lý.
Tức là chúng ta ăn thế nhưng mà lại không đủ các cái vi chất.
Những cái vi chất, những cái thành phần.
Nó giúp cho các cái tế bào khớp nó hoạt động.
Tế bào sụn nó hoạt động bình thường.
Chúng ta thiếu những cái vi lượng như thế thì cũng không tốt cho cái khớp.
Thế rồi là những cái trường hợp mà chúng ta ăn uống.
Mà chúng ta lại kèm theo những cái chất kích thích nữa.
Ví dụ như là bia, rượu, lạm dụng quá mức, rồi thuốc lá.
Thì tất cả những cái đó nó cũng làm ức chế cho quá trình sinh xương, tạo xương.
Và nó cũng góp phần làm nặng lên cái tình trạng thoái hóa khớp.
Vậy thì dinh dưỡng trong Đông y có vai trò như thế nào ạ?
Giả rằng là trong dinh dưỡng Đông y thì.
Quan điểm Đông y quan điểm về dinh dưỡng như thế này.
Cái tỳ vị là cội nguồn của khí huyết.
Khí huyết là cội nguồn của sức khỏe.
Rất ăn uống nó phải đóng vai trò là cung cấp cái khí huyết cho cơ thể.
Do đó là coi như là mà ăn uống nó làm cho bộ tỳ bộ vị.
Để rồi từ vị như vậy.
nó sinh ra cái khí huyết
Nó sinh ra cái khí huyết.
Để rồi khí huyết nuôi lại tất cả các bộ phận trong cơ thể.
Làm cho cơ thể khỏe mạnh.
Cho nên vai trò ăn uống nó rất quan trọng.
Còn cho đến giờ phút này thì các khoa học cũng đã chứng minh rằng.
Cái thức ăn hàng ngày của chúng ta.
Thì phải nói rằng là.
Chúng ta cùng cơ thể chúng ta cùng phải tiêu tốn một ngày như thế là.
Hàng 60 cái loại các cái yếu tố vi chất.
Nhưng mà cơ thể mà tự sản xuất ra được.
Thì chỉ có 12, 13 cái loại vi chất thôi.
Còn phải lấy từ bên ngoài vào.
Gần 40 cái vi chất như.
Hơn 40 vi chất như vậy.
Cho nên cái vai trò của cái vi chất từ bên ngoài rất là quan trọng.
Do đó về Đông y mà nói.
Thì là phải cân bằng âm dương.
Bây giờ trong bữa ăn thì.
Ví dụ như ta gạo.
Gạo là nó là thuộc là.
Gọi là trung bình giữa âm và dương.
Thịt nó làm cho dương khí mạnh lên.
Và cá nó cũng làm cho dương khí.
Nhưng mà không, nó cũng cân bằng hơn.
Rồi rau, rồi các cái loại quả.
Nó sẽ làm cho cái âm khí nó mạnh lên.
Cho nên cái ăn uống này.
Phải cân bằng. Đấy.
Thì nó như âm dương như vậy.
Thì mới đảm bảo được cái sức khỏe khi viết.
Vẫn làm cho cái cơ thể khỏe mạnh.
Đặc biệt là thức ăn.
Người có tuổi rồi thì.
Thức ăn phải bổ thận.
Rồi thức ăn phải bổ tỳ.
Thức ăn phải bổ can.
Để làm cho thận.
Thận khỏe thì cốt nó mới khỏe.
Rồi tỳ khỏe thì coi như cơ nhục nếu mình rắn chắc.
Rồi can khỏe thì coi như.
Cái căn cơ nó mới mạnh mẽ.
Thì do đó là tất cả cái ăn uống này.
Nó liên quan đến cái.
Cái bồi bổ.
Cũng như là cung cấp năng lượng.
Cũng như là cung cấp.
Đông y nói là cung cấp khí huyết.
Cho cơ thể hoạt động.
Cái vai trò của.
Cái dinh dưỡng là hết sức quan trọng.
Gần như nó là.
Cội nguồn của tất cả cái hoạt động của chúng ta.
Vì một Việt Nam khỏe mạnh hơn.